Dịch sốt xuất huyết vẫn đang diễn biến phức tạp, đặc biệt là tại địa bàn thủ đô Hà Nội.
Vì vậy, bắt đầu từ sáng sớm ngày 14 tháng 8, toàn thành phố sẽ được phun hóa chất diệt muỗi bằng hệ thống các máy phun công suất lớn.
Các máy phun hóa diệt muỗi trưởng thành công suất lớn của 9 tỉnh thành phố lân cận đã được huy động để đưa về thủ đô.
Trước đó, Hà Nội có hai máy công suất lớn với vòi rồng phun thuốc đã được huy động đến các ổ dịch lớn để phun thuốc vào ban đêm.
Trước khi phun thuốc, trung tâm y tế dự phòng của phường sẽ thông báo đến người dân để có sự chuẩn bị.
Ban ngày các hộ dân trên địa bàn được phun bằng máy phun áp lực nhỏ, máy đeo vai vào từng ngóc ngách trên địa bàn.
Ban đêm mới dùng tới máy phun có áp lực lớn để phun những nơi ô tô có thể đi vào, máy có tầm hoạt động có thể lên tới hơn 2 giờ liên tiếp.
Vòi rồng có công suất lớn nên có thể phun xa tới cả chục mét.
Do vậy, những khu đô thị bỏ hoang, những bãi đất trống tới công trường xây dựng là những nơi vòi rồng được phát huy hết khả năng.
Điều quan trọng nhất trong phòng chống dịch sốt xuất huyết là người dân phải chủ động diệt loang quăng bọ gậy bằng cách lật úp hoặc che đậy kín các dụng cụ chứa nước trong gia đình.